Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về việc sửa đổi, bổ sung nghị quyết số 81 ngày 24 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội khóa 13 về việc thi hành luật tổ chức Tòa án Nhân dân, cụ thể quy định về bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Các đại biểu thống nhất cao với sự cần thiết phải sửa đổi do thực tế mâu thuẫn phát sinh, nhưng các đại biểu cũng cho rằng việc sửa đổi nghị quyết số 81 không phải do luật mà do quá trình tổ chức thực hiện luật.

Mai cho rằng, việc bổ nhiệm này ngoài việc tuân thủ các quy định về tiêu chuẩn điều kiện của luật định, còn cần phải thể hiện việc tạo nguồn trong quy hoạch lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao.
Nếu sửa nghị quyết kèm theo điều kiện là để bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao phải có thời gian giữ ngạch thẩm phán cao cấp tối thiểu từ 30 đến 36 tháng thì rõ ràng sẽ không tháo gỡ được khó khăn vướng mắc trong việc thiếu nguồn bổ nhiệm, đồng thời cũng là nguồn lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao.
Điều kiện này cũng sẽ phũ phàng loại đi nguồn bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao từ 142 thẩm phán cao cấp hiện được bổ nhiệm từ năm 2017 đến nay và sẽ không đạt được yêu cầu cấp thiết của việc trình Quốc hội trong việc sửa Nghị quyết 81 lần này.
Để trở thành thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao, các đại biểu nhận định cần phải trải qua một quá trình rèn luyện, phấn đấu rất dài qua các vị trí công tác để thử thách.
Vì vậy các đại biểu đề nghị để chuẩn bị nguồn cán bộ cho quy hoạch đào tạo.
Bồi dưỡng thì cán bộ trong ngành tòa án thực sự phải coi là nguồn chính và là nguồn cán bộ chủ động.